Dị ứng là một rối loạn quá mẫn của hệ miễn dịch. Thế nhưng lại có rất nhiều người gặp phải dị ứng, đặc biệt là dị ứng thời tiết, thường gặp khi mà trời chuyển giao mùa hoặc là thay đổi thời tiết thất thường. Ghi nhận tại Bệnh viện Da Liễu Trung ương.
Nam bệnh nhân này mắc dị ứng chỉ vài ngày qua, nghĩ rằng dị ứng là bệnh đơn giản nên anh đã tự mua thuốc uống điều trị, nhưng các triệu chứng vẫn không thuyên giảm, anh phải nhập viện.
Anh cũng cho biết vì dị ứng khiến cơ thể ngứa ngáy toàn thân, không thể làm việc hay sinh hoạt như bình thường.
Nguyên nhân là khi thời tiết thay đổi dễ sinh ra các loại nấm mốc, phấn hoa là những dị nguyên gây ra dị ứng.
Hoặc do cơ thể không kịp thích nghi với sự thay đổi của thời tiết nên dễ nhiễm các loại virus, cơ thể cũng có thể phản ứng với ngay cả sự nóng lạnh.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, trong những ngày thời tiết mưa nắng thay đổi thất thường vừa qua, cũng là thời điểm giao giữa hè và thu nên số lượng người mắc dị ứng thời tiết đến khám gia tăng rõ rệt.
Đa số bệnh nhân sẽ đến gặp chúng tôi với các cái biểu hiện ở ngoài da, đó là những cái rát đỏ, những cái sẩn phù.
Kèm theo đó thì bệnh nhân có các cái triệu chứng.
Về ngứa từ mức độ nhẹ cho đến mức độ nặng.
Ngoài cái biểu hiện dị ứng ở ngoài da ra thì họ có các cái biểu hiện ở đường hô hấp, bệnh nhân cũng hơi gây khó thở nhẹ.
Hoặc là cái biểu hiện cái phản ứng dị ứng mày đay này nó xuất hiện cả ở trong đường tiêu hóa thì cũng gây lên cái tình trạng là bệnh nhân hơi đau bụng và hơi có thể gây đi ngoài cho bệnh nhân.
Dị ứng thời tiết đa phần không quá nguy hiểm nhưng ảnh hưởng rất nhiều đến sinh hoạt của người bệnh do cơ thể ngứa toàn thân không dứt.
Tuy nhiên, nếu có ban đỏ, sẩn ngứa nổi dày không lặn, thậm chí phù mạch thì phải đi khám chuyên khoa ngay. Có thể bệnh nhân thì nghĩ là khi mà xuất hiện những cái tổn thương da như thế thì bệnh nhân nghĩ vì đơn giản đấy là do dị ứng thời tiết. Thế nhưng mà nó cũng có thể là một cái biểu hiện của các cái bệnh lý da hoặc là bệnh lý hệ thống khác. Đến bệnh viện thì chúng ta sẽ có các cái test để chẩn đoán xem là cái căn nguyên dị ứng của mình là gì. Đồng thời thì bác sĩ sẽ có các cái biện pháp, ví dụ như là sử dụng các cái thuốc chống dị ứng, các cái kháng histamine hoặc là các cái thuốc.
Các chuyên gia khuyến cáo người có cơ địa dị ứng cần chú ý đến sự thay đổi của thời tiết, giữ vệ sinh môi trường sống, nên chuẩn bị sẵn thuốc dị ứng, nhất là ở thời điểm giao mùa.
Tuy nhiên, việc sử dụng loại thuốc nào cần tham vấn ý kiến bác sĩ da liễu, không kiêng tắm nhưng cũng không tắm quá lâu để tránh nhiễm khuẩn da.